Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản của Việt Nam, 9 tháng đầu năm nay, xuất khẩu tôm sang thị trường EU đã giảm 23%, giảm xuống rất nhiều so với mọi năm.
9 tháng đầu năm nay, xuất khẩu tôm sang EU đạt 513,4 triệu đô la Mỹ, giảm 20,8% so với cùng kỳ năm ngoái. Giá trung bình nhập tôm của các thị trường này đều giảm 1 đô la Mỹ một kg so với năm ngoái.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, nguyên nhân là do giá tôm nguyên liệu giảm, trong khi lượng tồn kho tôm tại các thị trường cao, nguồn cung tôm từ các nguồn khác cũng tăng khiến giá tôm nhập tại các thị trường hạ thấp hơn so với năm ngoái. Do vậy, xuất khẩu tôm tiếp tục có xu hướng sụt giảm từ năm 2000.